Chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau. Một thông tin đáng chú ý khác, sau 2 ngày xét xử, hôm qua Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ án đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin trên mạng, tổ chức đánh bạc và đánh bạc do bị cáo Văn Tiến Tú, 30 tuổi, trú tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh và 31 đồng phạm gây ra. Tú.

ngoài ra các bị cáo phải nộp lại toàn bộ số tiền đã thu lợi bất chính trong đó tú bị tuyên nộp lại số tiền năm mươi sáu tỷ đồng
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 năm 9 tháng 27 ngày tù bằng thời gian tạm giam cho tới 3 năm tù giam. Ngoài ra, các bị cáo phải nộp lại toàn bộ số tiền đã thu lợi bất chính, trong đó Tú bị tuyên nộp lại số tiền 56 tỷ đồng. Vào khoảng 6 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại ba căn nhà liền kề số 143, 145 và 147 đường Lê Duẩn.
Phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo ghi nhận ban đầu, ba căn nhà số 143, 145 và 147 là của gia đình ông Trần Tất Vi, sinh năm 1930, chuyên kinh doanh đồ gỗ và điện thoại di động.
Vào thời điểm trên, thì ông Trần Tất Vi đang đun nước ở dưới bếp, phát hiện nhà 145 của gia đình bị cháy dữ dội, khói đen bốc lên mù mịt.
Ông vội hô hoán người dân và chạy ra từ phía sau.
Đám cháy đã nhanh chóng lan rộng ra hai nhà số 143 và 147 ở bên cạnh.
Do trong nhà có nhiều đồ gỗ, nội thất dễ cháy, gặp gió to, đến 7 giờ đám cháy tiếp tục lan rộng sang hai nhà số 141 và 100.
Để tìm hiểu chi tiết hơn về vụ cháy, phóng viên Sĩ Đức của ANTV đã có mặt tại hiện trường sẽ cung cấp thông tin chi tiết tới quý vị và các bạn.
Xin chào anh Sĩ Đức ạ.
Vâng, xin chào chị Hồng Nhung ạ.
Vâng, xin anh cho biết là diễn biến vụ cháy đến thời điểm hiện tại như thế nào ạ?
Vâng, thưa chị Hồng Nhung, thưa quý vị các đồng chí và các bạn.
Theo như những thông tin mà phóng viên An Ninh TV có mặt tại hiện trường có được thì khoảng 6 giờ sáng nay.
Ngọn lửa được phát hiện bùng cháy tại số nhà 145 đường Lê Duẩn, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nguyên nhân ban đầu được nghi là do chập điện tại ngôi nhà này.
Đây là ngôi nhà kinh doanh đồ gỗ, điện thoại di động, ống nước và các loại đồ gia dụng khác.
Căn nhà 145 này gồm có 3 gian và kinh doanh các loại đồ gia dụng rất dễ cháy.
Nên chỉ sau một thời gian ngắn thì.
Toàn bộ tài sản bị thiêu rụi hoàn toàn.
Sau đó thì ngọn lửa nhanh chóng đã cháy sang ngôi nhà 140.
Nhưng mà rất may thì số tài sản trong nhà đã được đưa ra từ trước nên chỉ cháy phần trần nhà.
Và vụ cháy xảy ra không có thiệt hại về người.
Còn về tài sản thì chưa có thông tin cụ thể.
Dạ vâng, thế công tác mà cứu chữa thì đang được các cơ quan chức năng triển khai cụ thể như thế nào ạ? Vâng,
Vâng, sau khi nhận được tin báo thì cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy tỉnh Đắk Lắk đã điều 5 xe cứu hỏa cùng với hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng với các cơ quan chức năng và người dân ở đây tham gia công tác chữa cháy.
Đến khoảng 7 giờ sáng thì ngọn lửa được khống chế và không cháy lan sang những ngôi nhà bên cạnh.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vâng, thưa chị Hồng Nhung.
Dạ vâng, như vậy là rất may là chúng ta đã không có thiệt hại về người và đám cháy đến thời điểm này đã được dập tắt hoàn toàn.
vâng thưa chị hồng nhung
Ơn phóng viên Sĩ Đức với những thông tin vừa rồi ạ.
Những hình ảnh và thông tin mới nhất chi tiết hơn về vụ việc này chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Ngày 7 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can thêm 4 đối tượng liên quan tới vụ hai cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Thuộc công ty cổ phần xăng dầu chất đốt Hà Nội gắn chip điện tử để móc túi khách hàng.
Các đối tượng gồm Nguyễn Mạnh Hà, trưởng ca, cửa hàng xăng dầu 436 Trần Khát Chân.
Bùi Thị Mai Linh và Nguyễn Công Trung đều là nhân viên bán hàng cửa hàng xăng dầu Trần Khát Chân.
Ngô Tuấn Anh, chú tại quận Long Biên, đối tượng bán chip điện tử.
Cả bốn đối tượng này đều bị khởi tố về hành vi lừa dối khách hàng.
Theo tài liệu điều tra, Trần Thanh Trình là trưởng cửa hàng xăng dầu Yên Viên, huyện Gia Lâm.
Cùng các đối tượng đã thực hiện hành vi gian lận từ tháng 3 năm 2014.
Cơ quan điều tra xác định, từ năm 2014 đến khi bị phát giác, các đối tượng đã chiếm đoạt của khách hàng hơn 5 tỷ đồng.
Đến tháng 5 năm 2015, khi được bổ nhiệm làm trưởng cửa hàng xăng dầu Yên Viên.
Trình đã mang theo công nghệ gian lận sang cửa hàng này nhằm tiếp tục móc túi người tiêu dùng.
Đến thời điểm bị phát hiện, cửa hàng Yên Viên đã gian lận 14.500 lít xăng dầu của khách hàng.
Trình cùng các đối tượng đã kịp tiêu thụ 7.500 lít xăng dầu, hưởng lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Số còn lại chưa kịp tiêu thụ.
Tiếp tục thông tin về vụ rút ruột xăng dầu quy mô lớn vừa bị phát hiện tại tỉnh Quảng Nam.
Mà chúng tôi đã đưa trong bản tin trước.
Chỉ với thao tác đơn giản mà vẫn giữ nguyên kẹp chì, các đối tượng đã dễ dàng hút trộm xăng dầu.
Sau đó ngang nhiên bán ngay tại kho bãi nhà dân.
Nhóm phóng viên ANTV tại Quảng Nam đã theo chân lực lượng công an tìm hiểu thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Theo lộ trình, hai chiếc xe bồn này xuất từ kho Khuê Mỹ thuộc công ty xăng dầu khu vực 5 thành phố Đà Nẵng.
Phải chở thẳng đến các chi nhánh xăng dầu ở Kon Tum và Bắc Tây Nguyên.
Tuy nhiên, đường đi thực tế lại không như vậy.
Chiều ngày 4 tháng 1, Công an tỉnh Quảng Nam bắt quả tang Huỳnh Đức Hùng sinh năm 1900.
Lái xe bồn biển kiểm soát 43C 00028 đang hút hơn 120 lít xăng trên chiếc xe bồn.
Để bán ngay kho bãi của Lương Thị Kim Thảo, sinh năm 1979, trú tại xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra tại điểm mua bán của nhà bà Thảo.
Có chứa đến 27 phi sắt chứa xăng E5, RON 92 và dầu diesel và 55 can nhựa chứa xăng.
Ron 92 với tổng số lượng gần 7.000 lít.
Cùng thời điểm trên, cách nhà Thảo khoảng 200 mét, tại nhà Tăng Thị Xuân Lài sinh năm 1900.
Xe bồn chở xăng của công ty Petrolimex biển kiểm soát 43H 3334 do ông Nguyễn Văn Lâm.
Sinh năm 1960, bị phát hiện đang rút ruột 200 lít xăng RON 92 và bán cho Lài.
Chỉ bằng một vài thao tác quen thuộc, các bồn dù đã được niêm chì dễ dàng bị mở lỏng van.
Nhấc nắp vừa đủ, luồn vào ống với đầu xả của xe và nhanh chóng xả đầy.
Ngoài số lượng xăng dầu trên, lực lượng công an còn phát hiện thêm 5 lít xăng dầu.
Được để ngay bên bãi đất trống sát nhà Thảo. Qua công tác bắt giữ, tôi thấy cái thủ đoạn là có cái sự thông.
Trong quá trình là vận chuyển thì các lái xe là mặc dầu.
Bồn xe, tát xe đã có thiết kế theo cái tiêu chuẩn quy định.
Nhưng khi về là các lái xe có thể rằng cơi nới, coi như là gia cố một cái hầm ở những cái nơi kín.
Có cái sự thông giữa cái tét và cái hầm mà chứa nhằm cũng là đánh cắp cái nhiên liệu xăng dầu.
Cả một số lượng lớn xăng dầu được chứa trong kho bãi hoàn toàn không có thiết bị phòng chống cháy nổ.
Việc tiếp diễn hành vi hút trộm, thu mua xăng dầu trái phép của các đối tượng này sẽ rình rập nguy cơ cao về an toàn cháy nổ.
Thiệt hại về tính mạng và tài sản của người dân sẽ là khôn lường.
Hai thùng gạch men do Trung Quốc sản xuất không có hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc vừa bị Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ.
Tiến hành kiểm tra 4 kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Liên Hiệp Hưng ở xã Đại Bản, huyện An Dương do bà Nguyễn Thị Hải làm giám đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 12.762 thùng gạch men do Trung Quốc sản xuất, ước tính trên 1 tỷ đồng, không có giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Hiện vụ việc đã được Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hải Phòng phối hợp với các cơ quan chức năng ra quyết định tạm giữ toàn bộ số hàng trên.
Tiếp theo là thông tin bắt các đối tượng mua bán pháo lậu tại Hải Dương và Lạng Sơn.
Dạng sáng nay, trên quốc lộ 5, đoạn qua thôn Trung, xã Phúc Thành, huyện Kim Thành, Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang hai đối tượng đang mua bán trái phép pháo các loại.
Trong quá trình bắt giữ, một đối tượng đã bỏ chạy. Đối tượng bị bắt là Thân Minh Tâm, sinh năm 1987, ở thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Tang vật thu giữ gồm 3 thùng các tông, bên trong chứa các hộp pháo giàn và một bao tải đựng 700 quả pháo trứng có tổng trọng lượng trên 90 kg.
Trước đó vào rạng sáng qua, tổ công tác thuộc đội quản lý thị trường số 2 Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn phát hiện tại khu vực xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn một bao tải.
Bên trong chứa 20 hộp pháo giàn, tổng trọng lượng 32 kg. Bị truy đuổi, đối tượng vận chuyển đã vứt bỏ xe và hàng, bỏ trốn khỏi hiện trường.
Càng về cuối năm thì tình trạng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ càng có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Tại Nghệ An, tình trạng này xảy ra chủ yếu tại khu vực ven biển, vì vậy Công an Nghệ An đã tập trung lực lượng tăng cường đấu tranh ngăn chặn.
Lợi nhuận cao, khó bị phát hiện.
Và tập quán đốt pháo trong đêm giao thừa để giải vận đen cầu năm mới, làm ăn tốt đẹp còn tồn tại.
Đó là những lý do khiến nhiều đối tượng lợi dụng để buôn bán pháo trái phép trên tuyến đường biển.
Thì bởi vì chúng tôi theo pháp luật họ cũng nói là tác hại của pháo nó nguy cơ đến thứ nhất là tính mạng và sức khỏe, rồi xảy ra tai nạn ở trên biển thì hắn nhiều cây đột ngột hắn vẫn xảy ra, cho nên chúng tôi không thể dùng đấy.
Nắm được tình hình trên.
Thì công an phường cũng đã chủ động xuống phối hợp với trưởng ban hội nghề cá phường Phương cũng như là vận động tất cả các hộ dân là chuyên đánh khai thác cá trên biển và cũng như phối hợp với mô hình hội nghề cá an toàn nghề cá vì bình yên biển đảo là chủ động tuyên truyền và phòng ngừa.